Từ 18 h 20 phút ngày hôm nay 20 tháng 8, Bệnh viện E chính thức dỡ bỏ phong tỏa.
Sau khi ca bệnh 994 đã có 4 lần liên tiếp cho kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.
Đồng thời, Bộ Y tế quyết định rút bệnh nhân 994 ra khỏi danh sách nhiễm COVID-19.
Và bệnh viện E đã trở lại hoạt động bình thường.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã gửi công điện khẩn cho phép Bệnh viện E.
Tiếp tục hoạt động trở lại từ 18 h ngày hôm nay 20 tháng 8.
Trước đó, Bệnh viện E đã ngừng hoạt động khám chữa bệnh kể từ 20 giờ ngày hôm qua 19 tháng 8.
Để tiến hành xét nghiệm covid mười chín cho gần 100 mẫu của toàn bộ nhân viên y tế.
Và 19 bệnh nhân đang thở máy tại các khoa hồi sức cấp cứu, tim mạch, hô hấp.
Có tiếp xúc gần với trường hợp bệnh nhân nghi nhiễm có điều trị nội trú tại bệnh viện.
Kết quả, toàn bộ mẫu xét nghiệm đều cho kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Cho bệnh viện đâu, cho ngành y nói chung trong thời điểm này, tất cả những bệnh nhân đến các cơ sở y tế khám bệnh.
Nếu mà có dấu hiệu về hô hấp, nếu mà có cái dấu hiệu mà người ta gọi là cúm đấy.
Thì tốt nhất là đưa cách ly ngay từ đầu.
Sau đó từ đó sàng lọc cái mục đích ở đây để làm cho là tránh cái lây lan của cộng đồng.
Và tránh nếu chẳng may mà lây lan trong cộng đồng thì mà tránh cho những người bệnh nhân nặng.
Với kết quả xét nghiệm khẳng định của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương và Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Bộ Y tế rút trường hợp bệnh nhân 994 ra khỏi danh sách những người bị nhiễm SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, bệnh nhân này vẫn đang được theo dõi điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.